Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả và vui vẻ. Sau đây, xin mời quý vị theo dõi thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, ngày 7 tháng 11, ông Nguyễn Phú Tân, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh An Giang cho biết.
Đã gửi thông báo đến các đơn vị chức năng cùng các địa phương liên quan về tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Do cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh này là cấp ba.
Theo đó, kể từ ngày 7 tháng 11, các đơn vị kinh doanh vận tải tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ.
Lẫn đường thủy nội địa để đảm bảo phòng chống dịch COVID-19 cho đến khi có thông báo mới.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh An Giang, trong ngày 6 tháng 11.
Địa phương ghi nhận thêm 427 ca mắc mới.
Như vậy, kể từ đợt dịch thứ tư bùng phát, An Giang có 13.534 ca mắc COVID-19, 167 trường hợp tử vong.
Trước diễn biến này, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang ban hành quyết định về việc áp dụng tạm thời các biện pháp hành chính.
Ở cấp độ 3 trong phòng chống dịch, yêu cầu các tổ chức cơ sở tôn giáo không được tập trung quá 20 người trong cùng thời điểm.
Tạm dừng các hoạt động không thiết yếu có nguy cơ lây nhiễm cao.
Như dịch vụ làm đẹp, khu vui chơi, giải trí, quán bar, karaoke, game, massage, phố đi bộ, chợ đêm.
Đối với những người bán hàng rong, bán vé số dạo chỉ được phép hoạt động nếu đã tiêm một mũi vaccine sau mười bốn ngày.
Hoặc đã điều trị khỏi covid mười chín.
An Giang cũng sẽ quản lý chặt đối với người và phương tiện vận chuyển hàng hóa liên tỉnh vào địa bàn.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Riêng đối với những người vận chuyển hàng hóa bằng xe máy shipper.
Chỉ được hoạt động từ 30% đến 50% công suất.
Và được tiêm ít nhất một mũi vaccine hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được phép bán hàng mang đi.
Nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh hoặc thi công các công trình xây dựng.
Chỉ được hoạt động trong phạm vi từ 50% đến 70% quy mô công suất.
Sáng ngày 7 tháng 11, tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Tỉnh tiếp tục diễn biến phức tạp, phát hiện thêm nhiều ca dương tính covid mười chín.
Trong cộng đồng liên quan đến hàng loạt công ty thủy sản.
Đến thời điểm này, Bạc Liêu đã vượt mốc 5.000 ca mắc covid mười chín.
Sáng cùng ngày, tỉnh ghi nhận thêm 297 ca mắc COVID-19, tăng 32 ca so với ngày 6 tháng 11.
Trong đó có đến 106 ca mắc trong cộng đồng, tăng 34 ca so với ngày 6 tháng 11.
Ca ghi nhận tại các khu cách ly tập trung 116 ca.
Ghi nhận tại các khu vực phong tỏa và 6 ca là người dân tự phát về quê từ vùng dịch.
Đáng lưu ý, trong 106 ca mắc trong cộng đồng, có 43 ca qua truy vết lấy mẫu sàng lọc trong cộng đồng.
Liên quan nhiều ổ dịch xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hàng thủy sản Tấn Khởi.
Công ty trách nhiệm hữu hạng MTV chế biến thủy sản Châu Bá Thảo, Công ty chế biến thủy sản Láng Trâm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Nigiko và công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ.
Rainbow cùng thị xã Giá Rai.
Số ca mắc covid mười chín trong cộng đồng còn lại thuộc thành phố Bạc Liêu 24 ca.
Huyện Đông Hải 17 ca, huyện Vĩnh Lợi 7 ca, huyện Hồng Dân 5 ca, trường hợp trên địa bàn huyện Hồng Dân.
Bệnh viện Quân y tỉnh 5 ca, hai trường hợp sàng lọc tại Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu.
Và ba trường hợp sàng lọc tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Medic Bạc Liêu.
Cũng trong sáng ngày 7 tháng 11, Bạc Liêu ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do Covid-19.
Đến nay, tỉnh có 40 trường hợp tử vong do Covid-19.
Ngày hôm nay, ông Văn Công Chính, Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Long cho biết.
Ngày đầu xét nghiệm sàng lọc ở thành phố Vĩnh Long, ngành y tế đã phát hiện 130 trường hợp dương tính COVID-19.
Trong đó có 111 trường hợp có kết quả khẳng định pcr.
Hôm nay chúng tôi tiếp tục xét nghiệm sàng lọc các nơi còn lại ở thành phố Vĩnh Long.
Quyết tâm tách hết F, ông Minh thông tin thêm.
Cùng ngày, Sở Y tế Vĩnh Long cho biết tỉnh vừa ghi nhận.
Thêm 74 trường hợp dương tính covid mười chín.
Trong đó có 31 trường hợp qua khám sàng lọc tại các bệnh viện, phòng khám.
và cơ sở y tế trong tỉnh.
Hai trường hợp qua sàng lọc cộng đồng tại phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Và xã Trung Ngãi, huyện Vũng Liêm.
Trường hợp chuyển từ F1 thành F khi được cách ly tại các trung tâm y tế.
Đáng chú ý là ổ dịch ở thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít.
Ghi nhận thêm 18 trường hợp khi xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng.
Như vậy, tính từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 7 tháng 11, Vĩnh Long ghi nhận.
Trường hợp dương tính covid mười chín, điều trị khỏi bệnh 2 577 trường hợp.
Có 47 trường hợp tử vong.
Thưa quý vị, từ 0 giờ ngày 7 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã ban hành quyết định thiết lập cách ly y tế.
Phòng chống dịch covid mười chín đối với toàn bộ thị trấn Cái Tàu Hạ.
Thị trấn Cái Tàu Hạ có 7 khóm.
chín tổ ba một trăm mười chín hộ dân với 12 394 nhân khẩu.
Việc phong tỏa được thực hiện cho đến khi có thông báo mới để bóc tách.
Các trường hợp nhiễm, nghi nhiễm ra khỏi cộng đồng.
Trong thời gian thiết lập vùng cách ly y tế, người dân không được ra khỏi.
Khu phong tỏa ở thị trấn Cái Tàu Hạ, trừ các trường hợp cần thiết.
Và có sự đồng ý của chính quyền địa phương.
Những ngày qua, Đồng Tháp ghi nhận hàng loạt ca nhiễm cộng đồng.
Và các ổ dịch mới phát sinh.
Theo lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp, nguy cơ.
Bùng phát dịch ở địa phương còn rất cao.
Nhất là ở các địa bàn tập trung đông dân cư.
Khu vực giáp ranh với các tỉnh thành lân cận.
Tỉnh ủy Đồng Tháp yêu cầu các ngành tiếp tục tập trung tổ chức tốt phương châm.
Cao hơn một bước, nhanh hơn một bước trong công tác phòng chống dịch.
Địa phương này đang cố không để số ca f đạt ba con số một ngày.
Kéo giảm số ca f xuống 50 ca một ngày và số f trong cộng đồng dưới 20 ca một ngày.
Từ giờ ngày 7 tháng mười.
Một, Ủy ban nhân dân thành phố Cao Lãnh yêu cầu các cơ sở kinh doanh ăn uống.
Tạm dừng phục vụ khách tại chỗ và chỉ được phép bán mang về.
Theo nhà chức trách, tình hình dịch COVID-19 ở thành phố Cao Lãnh diễn biến phức tạp.
Các trường hợp nhiễm mới chủ yếu tại các cơ sở mua bán ăn uống.
Nơi tập trung đông người và có tốc độ lây lan rất nhanh.
Trong 24 giờ qua, Đồng Tháp ghi nhận 198 ca nhiễm ncov.
Trong đó 36 ca cộng đồng chủ yếu ở huyện Châu Thành và Cao Lãnh.
Kể từ khi đợt dịch covid mười chín.
Thứ tư bùng phát đến ngày 6 tháng 11, tỉnh Đồng Tháp đã ghi nhận hơn 10.000 ca nhiễm ncov.
9.267 người đã khỏi bệnh và hơn 1 ca đang điều trị.
Địa phương này đã tiêm hơn 1,5 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó mũi một là 904 535 liều và mũi hai là 612 287 liều.
Trên 12 huyện thành phố của tỉnh Đồng Tháp thuộc cấp độ 2.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin COVID tiếp theo.